Theo báo Dân Việt, một nữ sinh 22 tuổi đã phải ở trong xe cứu thương của Bệnh viện Đa khoa Bảo Sơn, Hà Nội.
Cách ly suốt 16 tiếng khi test nhanh dương tính với sars cov hai.
Ngày 29 tháng 11, trên mạng xã hội xôn xao vụ việc một nữ sinh test nhanh cho kết quả dương tính.
Bệnh viện Đa khoa Bảo Sơn Hà Nội đã cho lên xe cứu thương nằm suốt 16 tiếng để chờ kết quả khẳng định RT-PCR.
Cụ thể, tài khoản TH đăng tải trên Facebook với nội dung.
Đêm qua người nhà tôi đến bệnh viện Bảo Sơn 52 Nguyễn Chí Thanh, Hà Nội xét nghiệm covid mười chín.
Vì nghi nhiễm nên bệnh viện đã làm xét nghiệm PCR và cho biết chiều tối nay mới có kết quả.
Điều đáng nói là bệnh viện đã giữ bệnh nhân lại không cho về.
Nhưng lại bắt ra cổng chờ vì bệnh viện không có phòng cách ly theo quy định của Bộ Y tế.
Đêm khuya gió lạnh, cháu phải lang thang ngoài cổng nên tôi gọi điện đến bệnh viện.
Hỏi để thế nếu cháu chuyển bệnh, bị sao thì ai chịu trách nhiệm?
Sau đó cháu mới được bệnh viện cho vào trú tạm trong xe ô tô.
Cháu phải ở trên xe ô tô từ đêm qua để chờ đến tối nay và không được ra ngoài.
Hiện nay trời đang rất nắng, cháu bị ho nhiều và rất mệt.
Nhưng vẫn phải nằm trên cái ô tô rất nhỏ và bí giữa trời nắng.
Cháu cho biết rất khó chịu vì vốn đã mệt sẵn nên mới đi khám bệnh.
Thông tin này ngay khi được đăng tải trên mạng xã hội đã nhận được sự quan tâm của dư luận.
Có ý kiến cho rằng bệnh viện phải sắp xếp phòng cách ly riêng để đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Theo thông tin ban đầu, người phải ngồi trong xe cứu thương suốt nhiều giờ là chị PTTA.
Tuổi, sinh viên năm cuối trường Cao đẳng Y Hà Nội, trú tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình.
Trao đổi với phóng viên Dân Việt, chị TA chia sẻ, ngày 28 tháng 11.
Chị thấy trong người có biểu hiện ho, nghi nhiễm covid mười chín nên đã đến bệnh viện Bảo Sơn để xét nghiệm.
Sau khi test nhanh hai lần, chị ta đều nhận kết quả dương tính.
Sau đó một hồi lâu, nhân viên bệnh viện Bảo Sơn bảo tôi vào xe cứu thương ngồi đợi lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Tuy nhiên, mãi đến khoảng 9 giờ sáng ngày 29 tháng 11 mới có người đến lấy mẫu và bảo phải đến chiều tối cùng ngày mới có kết quả.
Cả đêm qua và ngày 29 tháng 11 ở trên xe, tôi vô cùng mệt mỏi, đêm thì trời lạnh không thể nào chợp mắt.
Sáng ngày 29 tháng 11, mặt trời chiếu thẳng vào xe nóng bức ngột ngạt, khiến tôi.
Cảm thấy mệt mỏi, khó chịu vô cùng, TA chia sẻ.
Trước việc phải ở trong xe suốt nhiều giờ đồng hồ, chị ta đã gọi điện về nhà và chia sẻ.
Do quá bức xúc, người thân của chị đã đăng tải lên mạng xã hội và phản ánh sự việc.
Mãi đến khoảng 15 giờ chiều ngày 29 tháng 11, tôi mới được bệnh viện chuyển lên phòng cách ly riêng.
Đến 18 h 30 cùng ngày, tôi có kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Và đã được đưa đi cách ly tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Sau khi sự việc phản ánh, đại diện bệnh viện Bảo Sơn.
Đã gửi lời xin lỗi nên đến thời điểm hiện tại, tinh thần tôi cũng nguôi ngoai phần nào, nữ bệnh nhân cho biết.
Chị Ta cũng cho biết thêm, sau khi phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Người thân của chị cũng đã được lấy mẫu xét nghiệm và đang chờ kết quả.
Hiện sức khỏe của chị đang ổn định và đang thực hiện cách ly.
Liên quan đến sự việc này, ngày 29 tháng 11, ông Nguyễn Văn Mão, giám đốc bệnh viện Bảo Sơn.
Xác nhận có sự việc ca nghi nhiễm covid mười chín phải cách ly ngay trên xe cứu thương.
Ông Mão cho rằng thời gian qua tình hình dịch covid mười chín phức tạp, số ca f tăng nhanh.
Bệnh viện xét nghiệm nhanh và ghi nhận 3 ca nghi f.
Vì bệnh viện quá chật nên có kế hoạch khi có kết quả nghi dương tính thì sẽ nằm chờ trên xe.
Trước thắc mắc tại sao trước đó không chuẩn bị phòng cách ly cho ca nghi nhiễm theo như yêu cầu của Bộ Y tế.
Ông Mão giải thích, trước đây bệnh viện đã chuẩn bị một xe rất rộng.
Trong đó có giường nằm, điều hòa, có bàn ăn để cách ly tạm thời các trường hợp nghi nhiễm.
Nhưng trong ngày 28 tháng 11, xe trên đã đi kiểm định.
Tới chiều tối ngày 29 tháng 11 xe mới về, lại đúng thời điểm ghi nhận ba ca nhiễm.
Nên bệnh viện gặp chút khó khăn.
Trong đêm và rạng sáng ngày 30 tháng 11, chúng tôi sẽ biến tòa nhà 6 tầng trên.
Thành nơi cách ly tạm thời cho các trường hợp f.
Sẽ mua các trang thiết bị cần thiết để làm thành 5 đến 6 phòng.
Không để tình trạng tương tự như trên xảy ra, ông Mão nói.
Trong bối cảnh nhiều nước đóng cửa câu giờ.
Cho tới khi hiểu hơn.
Về Omicron, các chuyên gia khuyến cáo Việt Nam nên làm tương tự.
Và sớm giải mã gen để phát hiện biến thể mới.
Theo tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến.
Sự xuất hiện của biến thể Omicron từ Nam Phi gợi nhớ tới giai đoạn.
Chủng virus Delta Ấn Độ gây nên đợt khủng hoảng dịch toàn cầu.
Delta được phát hiện lần đầu vào tháng 12 năm 2020.
Nhưng đến cuối tháng 4 năm 2021.
Chủng này mới xuất hiện tại Yên Bái, Việt Nam, bệnh nhân 2857.
Độ trễ này là nhờ các chính sách siết chặt.
Và cách ly nghiêm ngặt với người nhập cảnh.
Việt Nam thực hiện giai đoạn đó.
Tuy nhiên, virus đến chậm cũng không khiến tình hình dịch bệnh.
Tại Việt Nam khá hơn nhiều so với các quốc gia khác.
Dịch lan nhanh tại các tỉnh phía Bắc và thậm chí bùng mạnh mẽ.
Lan rộng trên cả nước khi xuất hiện tại thành phố Hồ Chí Minh hồi tháng 5.
Hơn 23.000 người đã qua đời sau hơn 5 tháng chống dịch.
Biến thể Delta chỉ vừa tương đối được kiểm soát tại Việt Nam.
Thì sự xuất hiện của biến thể Omicron ở một số quốc gia vào cuối năm.
Thời điểm của nhiều dịp lễ Tết làm dấy lên mối lo ngại về làn sóng dịch thứ năm.
Tạm thời đóng cửa một số đường bay quốc tế.
Tích cực giải mã gen các ca nhập cảnh dương tính.
Tuân thủ 5K, khẩn trương tiêm vaccine mũi ba.
Là những biện pháp mà những chuyên gia y tế đề xuất để đón đầu biến thể Omicron.
Trước hết phải phát hiện được biến thể mới này.
Muốn phát hiện thì chỉ có duy nhất là cách giải mã gen.
Bác sĩ Nguyễn Thanh Trường.
Phó giám đốc điều hành Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Nêu quan điểm khi nói về sự chuẩn bị để ứng phó với biến thể mới.
Là đơn vị thường xuyên giải mã gen các chủng virus SARS-CoV-2.
Tại thành phố Hồ Chí Minh từ khi bùng phát dịch đến nay.
Lãnh đạo Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm cho rằng.
Để phát hiện biến thể mới cần quan tâm đến người nhập cảnh.
Trường hợp nào nhập cảnh dương tính thì chắc chắn phải giải mã gen.
Số đó không nhiều có thể làm được.
Còn giải mã hết các ca dương tính trong cộng đồng thì mong manh quá.
Không khác nào mò kim đáy biển, bác sĩ Trương nói.
Bác sĩ Nguyễn Thanh Tường cho biết.
Sắp tới, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới có thể phối hợp.
Với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC để giải mã gen của nhóm này.
Nhằm đảm bảo phát hiện biến thể sớm nhất có thể.
Song song với đó, các chuyên gia cho rằng.
Các trường hợp nhập cảnh phải được cách ly chặt chẽ.
Không để lây lan ra cộng đồng.
Hiện, Việt Nam cách ly người nhập cảnh trong vòng một tuần.
Người tiêm đủ vaccine âm tính với sars cov hai.
Bác sĩ Trường gợi ý để ứng phó với Omicron.
Có thể xem xét kéo dài thời gian cách ly.
Tiến sĩ Nguyễn Thu Anh và ông Ngô Hoàng Anh.
Viện Nghiên cứu Y khoa Woodcock Việt Nam có quan điểm tương tự.
Hai chuyên gia khuyến nghị.
Việt Nam nên xây dựng hệ thống tầm soát các biến thể lưu hành.
Bằng cách giải trình tự gen hoặc thực nghiệm xét nghiệm PCR ngẫu nhiên.
Mẫu bệnh phẩm được thu thập kể cả trong nước hoặc nhập cảnh.
Bên cạnh đó, họ đề xuất áp dụng biện pháp tạm thời.
Là hạn chế nhập cảnh với các nước có biến thể đang lưu hành.
Có vị trí liền kề.
Những biện pháp này nên được duy trì đến khi Việt Nam có đầy đủ hiểu biết về biến thể.
Và ảnh hưởng đến hiệu lực của vaccine hoặc hệ thống y tế đã đủ sẵn sàng.
Đón một đợt bùng phát mới.
Hai chuyên gia từ Viện Woolcock kiến nghị.
Nói về việc chuẩn bị cho biến thể Omicron.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Hòa, giám đốc trung tâm y tế quận Gò Vấp.
Địa phương đầu tiên chịu ảnh hưởng nặng của biến thể Delta tại tp hcm cho rằng.
Giải pháp vẫn là chống dịch triệt để.
Y chang như đang làm có nghĩa là không nhiễm là tốt nhất.
Ở cấp độ thành phố, ông đề nghị giám sát dịch tễ qua theo dõi các luồng đi biến động dân cư.
Đặc biệt là người đến về từ nước ngoài cần được lấy mẫu giám sát dịch tễ.
Để xem có nhiễm biến thể Omicron hay không, nếu phát hiện thì sớm báo động cho thành phố.
Còn ở góc độ địa phương, ông Hòa chia sẻ không thể phát hiện người bệnh nhiễm.
Với biến thể Delta hay Omicron chỉ qua xét nghiệm thông thường.
Do đó, các địa phương tiếp tục những công việc đang làm.
Quan trọng là công tác giám sát dịch tễ từ các cấp trên.
Trong khi Việt Nam chưa có chính thức có động thái đóng cửa biên giới.
Với các quốc gia xuất hiện biến thể mới.
Thì nhiều nước trên thế giới đang có xu hướng siết chặt nhập cảnh.
Nhằm câu giờ cho đến khi hiểu rõ hơn về Omicron.
Nhật Bản cùng Iceland và Maroc là ba quốc gia cấm tuyệt đối tất cả các du khách nước ngoài.
Trong khi đó, Australia trì hoãn việc mở lại biên giới trong 2 tuần.
Mỹ và Liên minh châu Âu EU từ ngày 29 tháng 11 bắt đầu cấm chuyến bay.
Từ Nam Phi và khu vực lân cận, bốn nước Đông Nam Á gồm Malaysia, Thái Lan.
Philippines và Singapore đã xét đi lại với các nước phía Nam châu Phi.
Yêu cầu cách ly người nhập cảnh trong những ngày qua.
Anh cũng cấm nhập cảnh đối với người đến từ Nam Phi và năm nước láng giềng.
Những động thái tương tự đã được áp dụng tại Ấn Độ, Iran, Brazil và Canada.
Nói về kinh nghiệm từ đợt dịch cho đến biến thể Delta.
Bác sĩ Nguyễn Trung Hòa nhận định Delta có khả năng lây nhiễm nhanh, độc lực cao.
Omicron được dự báo còn lây lan mạnh hơn.
Do đó, kinh nghiệm là cần kiểm soát không để biến thể mới lan rộng.
Trước câu hỏi về việc có nên siết chặt biện pháp hành chính.
Bác sĩ Hòa nhắc lại chủ trương hiện nay là thích ứng an toàn và linh hoạt.
Do đó, nếu cần thiết thì phải đặt vấn đề về biện pháp hành chính theo từng đối tượng nhiễm.
Ví dụ, nhóm A có tỷ lệ cao nhiễm biến thể mới thì cần phân tích nguyên nhân.
Rồi đưa ra quy định để kiểm soát nhóm này.
Song song đó, việc tiêm mũi ba đặc biệt là cho nhóm ưu tiên.
Nhân viên y tế, người bệnh nền cao tuổi để giảm nguy cơ chuyển nặng.
Tử vong là điều cần khẩn trương thúc đẩy.
Việc này là nhằm bảo vệ những nhóm yếu thế về sức khỏe trong xã hội.
Cùng quan điểm, tiến sĩ Nguyễn Thu Anh và ông Ngô Hoàng Anh cho rằng.
Việt Nam cần xây dựng chiến lược tiêm chủng toàn dân để phủ vaccine an toàn trong thời gian ngắn nhất.
Tiến tới tiêm mũi ba cho các nhóm nguy cơ, bao gồm người trên 65 tuổi.
Nhân viên y tế, bệnh nền, đặc biệt là những người đã tiêm hai mũi vaccine ngoài hai loại mRNA được cấp phép.
Hệ thống y tế tuyến cơ sở cần được củng cố, gia tăng năng lực lấy mẫu.
Cũng như năng lực xét nghiệm RT PCR để có thể trả kết quả trong vòng 24 giờ kể từ khi lấy mẫu.
Người dân tiếp tục thực hiện thông điệp 5K.
Việt Nam cũng cần phát triển các loại vaccine để có thể gia tăng khả năng bảo vệ chống lại biến thể này.
Về lý thuyết, sự kết hợp của nhiều đột biến trên protein gai sẽ làm giảm đáng kể hiệu lực của những loại vaccine hiện tại.
Và Delta đã cho chúng ta thấy rõ điều đó.
Như vậy, dù không bị vô hiệu hóa hoàn toàn, khả năng bảo vệ chúng ta khỏi biến thể này sẽ thấp một cách đáng kể.
Hai chuyên gia từ Viện World Cook cảnh báo.